Kính chào quý vị và các bạn.
Từ hôm nay, khối không khí lạnh mạnh đã tăng cường xuống các tỉnh Bắc Bộ.
Do nằm trọn trong khối không khí lạnh này nên từ ngày mai.
Thời tiết các tỉnh phía Đông Bắc Bộ phổ biến là không mưa, trời rét đậm, vùng núi rét hại.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai 12 mười 15 độ, vùng núi cao có nơi xảy ra băng giá và sương muối.
2 ngày sau đó, nhiệt độ sẽ tăng khoảng 2 độ lên mức 14 mười 17 độ.
Phía Tây Bắc Bộ cũng chuyển rét đậm từ ngày mai, trời nhiều mây không mưa.
Nhiệt độ giảm sâu, cao nhất ngày mai đạt mức 13 16 độ.
Có nơi cao hơn, trời rét đậm, vùng núi cao rét hại.
Trong 2 ngày sau đó, nhiệt độ sẽ nhích nhẹ khoảng 1 độ.
Quý vị cần trang bị áo quần đủ ấm để bảo vệ cơ thể.
Đồng thời người dân ở khu vực vùng núi cao nên đề phòng có khả năng xảy ra sương muối và băng giá.
Không khí lạnh mạnh cũng sẽ là tác nhân chi phối thời tiết các tỉnh miền Trung trong thời đoạn 2 đến 3 ngày tới.
Tại Bắc Trung Bộ, nhiệt độ cũng trên đà giảm mạnh.
Cao nhất ngày mai phổ biến từ 15 đến 18 độ, trời rét đậm.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế 18 đến 22 độ.
Trong 2 ngày tiếp theo, nhiệt độ trên khu vực này giảm về mức cao nhất là 16 đến 19 độ.
Khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận sẽ có mưa rào và rông ở phần phía Bắc.
cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai 24 hai mươi bảy độ.
Phía Nam có nơi cao hơn, sau đó giảm nhẹ trong 2 ngày 17 và 18.
Thời tiết tại Tây Nguyên.
Trong thời đoạn từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 1 mang đặc trưng của tiết trời mùa khô, ngày nắng, chỉ có mưa vài nơi vào ban đêm.
Nhiệt độ đêm và sáng có xu hướng giảm nhẹ so với những ngày trước đó, cao nhất ban ngày từ 25 đến 28 độ.
Nam Bộ có thời tiết tốt trong những ngày giáp Tết Nguyên đán, trời nắng vừa phải, không mưa.
Nhiệt độ trên khu vực này ở ngưỡng dễ chịu khi không quá 32 độ trong cả 3 ngày tới.
nhiệt độ cao nhất nămàn triệu đoàn hai mươi cao nhất năm foret